Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp cùng các bộ ngành đã tiến hành tiêu hủy mẫu vật ngà voi, sừng tê giác và các mẫu động vật hoang dã là tang vật của các vụ buôn bán, vận chuyển trái pháp luật được các cơ quan chức năng thu giữ trong những năm vừa qua.
Hoạt động này nằm trong kế hoạch thực hiện các khuyến nghị của Hội nghị cấp cao Hà Nội về chống buôn bán trái phép các loại động vật, thực vật hoang dã IWT đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong đó có cả phương án tổ chức, thực hiện các hoạt động tiêu hủy ngà voi, sừng tê giác như một dấu mốc tỏ rõ quyết tâm, cam kết của chính phủ Việt Nam trước hội nghị này.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Hội đồng tiêu hủy quốc gia đã tiến hành tiêu hủy trên 2 tấn ngà voi, hơn 70 kg sừng tê giác và xương hổ, xương gấu bằng phương pháp nghiền và đốt hoàn toàn.
Số ngà voi này cũng được giám định ADN để xác định nguồn gốc xuất xứ, qua đó cung cấp cho các cơ quan quốc tế thông tin về đường dây vận chuyển từ các nước châu Phi.
Cũng là thông điệp đối với những người đang có suy nghĩ có thể sử dụng hoặc mua bán nhằm mục đích lợi nhuận đối với những loài hoang dã sẽ phải dừng ngay, không thì sẽ bị pháp luật trừng trị và chắc chắn mức độ chế tài sẽ ngày càng cao hơn.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam thực hiện tiêu hủy các mẫu vật.
Điều này thể hiện thông điệp mạnh mẽ trước cộng đồng quốc tế trong việc chống tội phạm buôn bán trái phép động vật hoang dã và không cho phép tiêu thụ các sản phẩm động vật hoang dã có nguồn gốc bất hợp pháp.
Việc tiến hành tiêu hủy này tại thời điểm một tháng sau hội nghị các nước thành viên Công ước CITES lần thứ 17 và ngay trước thềm hội nghị Hà Nội về chống buôn bán trái phép động vật, thực vật hoang dã đã góp phần tăng cường nhận thức cho cộng đồng, địa phương, quốc gia và quốc tế về những tác động tiêu cực từ nạn buôn bán trái phép.
Của chúng ta không chỉ thể hiện chúng ta thực hiện có trách nhiệm những cam kết quốc tế của Việt Nam, mà chúng ta còn cùng với bạn bè quốc tế bảo tồn các cái loài hoang dã này ở nơi cư trú, trên cơ sở chúng ta trừng trị thích đáng với những người có hành vi vi phạm.
Nhiều ý kiến cho rằng việc tiêu hủy này là lãng phí và nhà nước có thể tổ chức bán đấu giá.
Để thu tiền vào ngân sách nhà nước hay trợ giúp người nghèo.
Tuy nhiên, ban tổ chức khẳng định đây là tang vật của các vụ án trái phép cần được tiêu hủy hoàn toàn để khẳng định quyết tâm chống buôn bán trái phép các động vật hoang dã, sản phẩm từ động vật hoang dã của Việt Nam và thực hiện đúng cam kết quốc tế.